Bác sĩ Vũ Trọng Tuấn, trưởng khoa cấp cứu hồi sức tích cực và chống độc.
Trung tâm Y tế thị xã Quảng Yên cho biết, bệnh nhân nhập viện trong tình trạng khó thở.
Tức ngực, sưng đau nghiêm trọng ở hai bên gối. Theo người nhà, bà đã tự tiêm mật gấu vào vùng.
Gối để điều trị các triệu chứng của bệnh xương khớp. Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân trong.
Tình trạng suy tim độ 3, tăng huyết áp, biến chứng nguy hiểm từ việc tiêm mật gấu trực tiếp vào cơ thể.
Trong y học cổ truyền, mật gấu hay còn gọi là hùng đởm được biết đến với các đặc tính như vị.
Đắng, tính hàn và thường được dùng để xoa bóp ngoài da chữa bầm tím, làm tan máu tụ. Tuy nhiên.
Mật gấu tuyệt đối không được sử dụng để tiêm hoặc uống bởi tính nóng và độc hại của nó.
Bác sĩ cho biết, việc tiêm mật gấu có thể dẫn tới phá hủy tế bào gan và thận.
Gây suy gan, suy thận nghiêm trọng. Mật gấu từ lâu được dân gian chuyển miệng với những tác dụng.
Thần dược và được đứng vào hạng mục những dược liệu quý hiếm. Tuy nhiên, việc sử dụng mật gấu.
Bừa bãi vì thiếu hiểu biết về công dụng và cách dùng sẽ dẫn tới những hậu quả đáng tiếc.
Trước đó, tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mộc Châu, Sơn La cũng đã tiếp nhận một trường hợp hy hữu.
Khi sử dụng mật gấu để điều trị đau lưng, kết quả bệnh không những không thuyên giảm mà còn.
Chuyển sang biến chứng nặng, đe dọa tới tính mạng. Bác sĩ Nguyễn Văn Sinh, Phó trưởng khoa ngoại.
Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu cho biết, sáng ngày 17 tháng 11, Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu cũng đã tiếp nhận.
Một bệnh nhân tên Giảng A Páo, 43 tuổi, ở bản Tà Dê, xã Lòng Luông, Vân Hồ, Sơn La.
Anh Páo nhập viện trong tình trạng có khối áp xe ở lưng đã vỡ, chảy mủ, bốc mùi hôi thối.
Người nhà cho biết anh Báo trước khi nhập viện 15 ngày đã bị đau lưng, nghe có người mách.
Mật gấu tiêm vào sẽ khỏi đau lưng. Sẵn nhà có mật gấu, anh đã nhờ người tiêm mật gấu vào thắt lưng.
Tại nhà. Sau đó vùng lưng xuất hiện một khối áp xe lớn, toàn bộ vùng da ở lưng bị lóc.
Khối cơ ở vùng lưng đã bị hoại tử trên diện rộng. Tại bệnh viện, các bác sĩ đã phải tiến hành.
Làm xét nghiệm, kết quả cho thấy bệnh nhân có chỉ số đường huyết cao 32 mmol trên một lít.
Chỉ số này ở người bình thường là 7 mmol trên một lít. Nhận thấy đây là trường hợp nặng.
Tình trạng biến chứng, nhiễm khuẩn huyết, hôn mê có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Các bác sĩ khoa ngoại cũng đã tiến hành hội chẩn toàn viện và tất cả các chuyên khoa tiến hành.
Mổ cấp cứu cho người bệnh. Cùng với đó, bệnh nhân đã được chỉ định điều trị nội khoa tích cực.
Sau khi tình trạng bệnh ổn định, bệnh nhân đã được chuyển tới bệnh viện Bạch Mai để tiếp tục điều trị.
Sau 5 ngày điều trị tại bệnh viện Bạch Mai, tình trạng bệnh nhân đã thuyên giảm, sức khỏe ổn định.
Cũng tương tự trường hợp trên, trước đó tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên cũng đã tiếp nhận trường hợp.
Một bệnh nhân tự tiêm mật gấu tại nhà để điều trị đau xương khớp. Kết quả, bệnh không những không khỏi.
Mà còn gây ra biến chứng nặng nguy hiểm tới tính mạng.
Trường hợp được nhắc đến ở trên là ông Thảo A Súa, 76 tuổi, sinh sống tại bản Nong Nghé.
Xã Mường Lói, huyện Điện Biên. Vào ngày 14 tháng 3, ông Súa nhập viện trong tình trạng mệt nhiều.
1/3 phía trên cánh tay trái bị sưng đau, tấy, da xanh, niêm mạc nhợt nhạt.
Qua thăm hỏi, ông cho biết đã cùng với vợ và con trai tự tiêm mật gấu tại nhà.
Sau đó xuất hiện triệu chứng như trên. Bệnh nhân được chẩn đoán áp xe vùng cơ tay trái.
Sau khi phẫu thuật, bệnh nhân đã bị sốc nhiễm trùng, nhiễm độc phải thở máy.
Ngoài ra, bệnh nhân có tiền sử đái tháo đường, tăng huyết áp nên cần phải được điều trị và chuyển tới khoa lão tim mạch.
Sau nửa tháng điều trị tại bệnh viện, đến ngày 29 tháng 3, bệnh nhân tuy có dấu hiệu chuyển biến tốt.
Nhưng vẫn trong tình trạng nhiễm chủng nặng, vết thương sau khi làm thủ thuật trên cánh tay trái.
Dài hơn 10 cm và khá sâu, chưa khô miệng, vẫn xuất hiện mủ, phải điều trị kháng sinh, kháng vi khuẩn tụ khí trong ổ bệnh và ngoài da.
Do bệnh nhân cao tuổi, có bệnh nền đái tháo đường và tăng huyết áp nên trong quá trình điều trị cần phải tích cực.
Chưa xác định được thời gian hồi phục và xuất viện.
Ông Xúa kể lại, tôi đau tay đã một thời gian, vợ thì đau hông do trượt ngã, con trai cũng bị đau lưng.
Nghe mọi người nói mật gấu rất tốt, chữa trị được các bệnh và có thể tiêm trực tiếp vào cơ thể, nên gia đình tôi đã tự tiêm cho nhau.
Sau đó vào chỗ tiêm ngày càng sưng tấy và đau nhức.
Một tuần sau do quá đau không chịu được nên chúng tôi mới đi khám và nhập viện.
Được biết, vợ ông Xúa là bà Vàng Thị Mai, điều trị tại trung tâm y tế huyện Điện Biên.
Con trai cũng đang điều trị tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Do ổ áp xe nhỏ và sức khỏe tốt nên vợ và con ông Súa hiện tại đã được ra viện sau một tuần điều trị.
Qua tìm hiểu được biết, mật gấu mà gia đình ông sử dụng đã được cất giữ nhiều năm từ khi ông Súa còn trẻ.
Và đây là lần đầu tiên gia đình sử dụng bằng phương pháp tiêm trực tiếp vào cơ thể.
Cắn răng chịu đựng trước những cơn đau nhức, ông Số cho biết.
Từ giờ trở đi nếu còn đau ốm, tôi và gia đình sẽ đến cơ sở y tế để được bác sĩ thăm khám.
Chứ không dám tự ý chữa trị tại nhà nữa.
Trong y học cổ truyền, mật gấu còn có tên là hùng đẩm, có vị đắng tính hàn, có màu xanh hoặc nâu.
Thường được dùng để xoa bóp bên ngoài trị bầm tím, làm tan máu tụ.
Tuy nhiên, tuyệt đối không được dùng mật gấu để tiêm hoặc uống vì tính rất nóng và độc.
Uống mật gấu sẽ bị phá hủy tế bào gan và thận, gây suy gan suy thận.
Ngoài ra, trong quá trình lấy mật gấu và quy trình tiêm mật gấu có thể không đảm bảo vệ sinh.
Bị nhiễm khuẩn khi đi vào cơ thể sẽ gây ra những biến chứng nguy hiểm khiến người dân không chỉ tốn kém về chi phí chữa trị.
Mà còn nhiều trường hợp còn bị tàn phế suốt đời, đe dọa tới tính mạng.
Dù từng được coi là một dược liệu đứng đầu trong dân gian, nhưng nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng.
Trong mật gấu và quá trình điều chế mật gấu có rất nhiều thành phần độc hại gây nguy hiểm cho sức khỏe con người, cụ thể như sau.
Trong mật gấu có chất độc hại có thể gây viêm gan, hay trong mật gấu chó có thể có chứa axit có thể gây viêm gan và xơ gan.
Ngoài ra uống mật gấu còn được cho là mang theo mầm bệnh ung thư gan vào cơ thể.
Gấu có thể uống rất nhiều mật ong và tiêu hóa tổ thịt sống, nhưng con người thì không thể, vì vậy uống mật gấu có thể gây sốt.
Nếu sử dụng quá nhiều có thể gây tổn thương tàn phế tế bào gan và thận, dẫn tới suy gan và tử vong.
Người ta thường dùng mật gấu để xoa bóp vết thương, tụ máu bị ngã xe, nhưng nếu uống mật gấu.
Sẽ làm máu lưu thông rất nhanh, làm vỡ mạch máu dẫn tới chảy máu dạ dày, viêm loét dạ dày và tử vong.
Thậm chí có người bị sung huyết khắp nơi, sưng đỏ khắp người vì vỡ mạch máu.
Cũng đã có những trường hợp tin rằng sử dụng mật gấu có thể giúp tăng cường sức khỏe sinh lý.
Tuy nhiên ngược lại, có rất nhiều trường hợp thực tế khi sử dụng quá nhiều bài thuốc đông y bao gồm có uống mật gấu sẽ gây tác dụng ngược lại.
Người bệnh đứng trước nguy cơ suy giảm chất lượng tinh trùng có thể dẫn tới vô sinh.
Ngoài ra có rất nhiều nơi đang nuôi nhốt gấu để lấy mật.
Trong quá trình hút mật, thuốc kháng sinh sẽ được tiêm trực tiếp vào chống nhiễm trùng.
Vì vậy trong mật gấu luôn tồn tại một lượng kháng sinh lớn, rất nguy hiểm cho người sử dụng.
Do pháp luật đã ban hành rất nhiều luật bảo vệ động vật hoang dã, không được trực tiếp sát hại gấu để lấy mật.
Chính vì vậy, những nơi còn buôn bán mật gấu đều là nuôi nhốt trái phép.
Không đảm bảo được độ vệ sinh an toàn trong quá trình lấy và bảo quản mật gấu.
Người bệnh phải rất cân nhắc nếu muốn sử dụng và tránh những tắc hại của mật gấu mang lại.
Những người thể hàn, nghẹn ống mật hay phụ nữ có thai đang cho con bú tuyệt đối không được uống mật gấu.
Nếu sử dụng mật gấu để xoa bóp giảm sưng thì không được dùng trên vết thương hở.
Chỉ nên bôi mật gấu trên lớp da non đã hình thành.
Mật gấu phải được bảo quản ở nơi khô ráo và thoáng mát, tránh hoàn toàn khỏi ánh nắng mặt trời.
Trước đây người ta đã từng nghiên cứu cách lấy mật mà không cần phải giết gấu.
Bằng cách tạo một túi mật phụ thông với túi mật chính khi lấy mật rút từ túi phụ.
Tuy nhiên, việc nuôi nhốt gấu dù là lấy mật hay không lấy mật đều ảnh hưởng xấu tới sức khỏe của nó.
Đồng thời việc này tạo nên nạn bắt gấu tự nhiên về nuôi nhốt.
Do đó, hiện nay tại Việt Nam, gấu đã được đưa vào danh sách bảo vệ, việc nuôi nhốt gấu ở nhà đã bị cấm.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo người dân không nên tự ý tiêm mật gấu hay sử dụng bất kỳ phương pháp chữa bệnh nào mà không có sự đồng ý của bác sĩ.
Việc lấy mật gấu và quá trình tiêm sẽ không thể đảm bảo được vệ sinh mà còn gây nhiễm trùng, nhiễm khuẩn huyết và các biến chứng nguy hiểm khác có thể ảnh hưởng tới sức khỏe, thậm chí đe dọa tới tính mạng.
Thay vào đó, mỗi người cần phải nâng cao nhận thức của mình về những nguy cơ tiềm ẩn khi sử dụng những sản phẩm không rõ nguồn gốc và không được kiểm chứng.
Khi có bất thường với sức khỏe, cần để đến ngay cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời, tuyệt đối không được tự ý chữa trị tại nhà.